Sau hơn nửa năm dừng hoạt động, trạm thu phí BOT Mỹ Lộc tỉnh Nam Định sẽ thu phí trở lại trong quý 1 năm 2019 với mức giảm từ 30.
Đây là thông tin được đưa ra tại buổi họp báo do Ủy ban Nhân dân tỉnh Nam Định tổ chức vào chiều mùng 5 tháng 1.
Theo đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Nam Định thống nhất với đại diện công ty cổ phần Tasco thực hiện giảm phí tại trạm BOT Mỹ Lộc từ ngày 1 tháng 1 năm 2019.
Dự kiến trạm BOT Mỹ Lộc sẽ thu phí trở lại trong quý 1 năm 2019, thời gian kết thúc thu phí hoàn vốn dự án dự kiến đến năm 2028.
Tại buổi họp báo, đại diện Sở Giao thông Vận tải tỉnh Nam Định và Sở Tài chính tỉnh Nam Định cho biết, trạm BOT Mỹ Lộc đặt tại km 21+174,82 là đúng vị trí, nằm hoàn toàn trong phạm vi 3,9 km đường BOT.
Từ quý 3 năm 2019 sẽ triển khai thu phí tự động không dừng tại trạm bot.

Thông tin về lưu lượng phương tiện qua trạm thu phí, tổng mức thu sẽ được công khai minh bạch.
Trong trường hợp lưu lượng xe tăng, tổng mức thu lớn, thời gian thu phí có thể tiếp tục được xem xét, điều chỉnh theo hướng rút ngắn.